Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa quyết định hỗ trợ kinh phí năm 2015 cho Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam và Tổng công ty Cà phê Việt Nam.
Chính phủ sẽ hỗ trợ hơn 68,6 tỷ đồng cho Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam và hơn 1,31 tỷ đồng cho Tổng công ty Cà phê Việt Nam.
Từ nguồn chi sự nghiệp bảo đảm xã hội của ngân sách trung ương năm 2016 để thực hiện quyết định 42/2012 QĐ-TTg ngày 8 tháng 10 năm 2012 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc hỗ trợ tổ chức đơn vị sử dụng lao động là người dân tộc thiểu số tại khu vực miền núi, vùng núi đặc biệt khó khăn.
Ngân sách nhà nước sẽ hỗ trợ chi phí học nghề ngắn hạn, trình độ sơ cấp nghề và dạy nghề dưới 3 tháng với mức tối đa 3 triệu đồng một người một khóa học.
Mức hỗ trợ cụ thể theo từng nghề.
Thời gian học nghề thực tế cho việc đào tạo nghề đối với lao động phổ thông là người dân tộc thiểu số đủ điều kiện tuyển dụng vào làm việc theo yêu cầu phải đào tạo.
Trong kế hoạch tuyển dụng, đào tạo của đơn vị sử dụng lao động.
Ngoài ra, ngân sách nhà nước cũng hỗ trợ nộp thay đơn vị sử dụng lao động tiền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp cho lao động là người dân tộc thiểu số được tuyển dụng mới hoặc ký hợp đồng lao động.
Thời gian nhà nước hỗ trợ ngân sách nộp thay cho đơn vị sử dụng lao động là 5 năm đối với một người lao động.